Tỉnh Bạc Liêu đã liên tiếp đấu tranh triệt xóa gần 10 điểm tệ nạn xã hội như số đề, đá gà, đánh bài trên địa bàn, bắt giữ trên 50 đối tượng, tạm giữ tổng số tiền gần 150 triệu đồng.
Không chỉ đẩy mạnh tấn công các loại tệ nạn xã hội, lực lượng công an còn thường xuyên tuyên truyền.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát động người dân tích cực tố giác tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn. Thì trong thời gian qua thì các cái vụ việc mà được các công an triệt phá đó thì nói chung là người dân rất đồng tình ủng hộ, nói chung là rất tán thành.
Trong quá trình mà về cái tư tưởng người dân cũng rất yên tâm để sau này để cùng tăng gia sản xuất.
Các loại tội phạm như các anh từ công an huyện với công an xã chính quy đã kết hợp với công an viên ấp.
Tổ chức tuần tra tuyên truyền và mời gọi các đối tượng tệ nạn xã hội về răn đe trước và sau Tết Nguyên đán.
Coi như là từ đó mà tình hình an ninh trật tự ở địa bàn.
Ổn định.
Với quyết tâm của mình.
Công an huyện Vĩnh Lợi nói riêng, công an tỉnh Bạc Liêu nói chung.
Đã và đang tiếp tục triển khai các biện pháp kiên quyết tấn công mạnh vào các điểm.
Tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn, góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 15 đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 22, cùng trú tại thành phố Vũng Tàu về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn từ trước giữa Phan Văn Khánh và Lê Phạm Tuyển.
Hai đối tượng này đã rủ đồng bọn mang theo nhiều hung khí, bom xăng rồi hẹn gặp nhau để hỗn chiến.
Tối ngày 18 tháng 2, khi đến đường Đô Lương, nhóm của Khánh bị Tuyển và đồng bọn dùng hung khí tấn công.
Hậu quả làm Nguyễn Quốc An, đối tượng trong nhóm của Khánh, bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay trong đêm ngày 18 tháng 2, nhóm của Khánh tiếp tục đi tìm nhóm của Tuyển để trả thù.
Tuy nhiên, vụ việc đã được lực lượng công an kịp thời ngăn chặn.
Hiện đối tượng Tuyển và đồng bọn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan công an đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi của các đối tượng.
Và truy tìm các đối tượng liên quan đến vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ đầu tháng 2 đến nay, tại tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra hai vụ các đối tượng có hành vi gây rối.
Tại trụ sở cơ quan công an, cả hai vụ việc đều được tiến hành điều tra kịp thời và xử lý nghiêm.
Đây là hình ảnh được ghi lại vào chiều ngày 2 tháng 2.
Tại trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Đối tượng Phạm Anh Duy thường gọi là Mái Gầm, 43 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh.
Liên tục có hành vi gây dối, chửi bới cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào chiều tối ngày 1 tháng 2, Vinh cùng một nhóm thanh niên khác.
Vô cớ vào trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh chửi bới, đập phá tài sản.
Và tấn công một cán bộ công an xã đang trực tại đây.
Chiều hôm sau, khi tổ công tác của công an thành phố Nha Trang mời lên làm việc.
Vinh tiếp tục có các hành vi lăng mạ và gây rối tại trụ sở công an xã Vĩnh Thạnh. Thì tôi thấy là mọi người đều can ngăn kéo tôi ra, tôi ra trước tôi có.
Còn đây là đối tượng Trần Văn Hà, 23 tuổi, tạm trú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Hà cầm theo một thanh sắt được mài nhọn.
Dài khoảng 30 cm đến ngã ba đường Tô Hiệu, Võ Thị Sáu, Nha Trang.
Đe dọa rồi yêu cầu một người làm.
Nghề GrabBike trở đến trụ sở cơ quan công an.
Vừa xuống xe, Hà xông vào trụ sở công an phường Vĩnh Trường, đuổi đánh một cán bộ công an phường.
Nhưng không được, Hà chạy ra ngoài đuổi đánh người dân rồi quay lại công an phường.
Dùng thanh sắt trên tấn công đồng chí Nguyễn Duy Đông khiến đồng chí Đông bị thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Hà.
Đối tượng rất là liều lĩnh, coi thường pháp luật, vào trụ sở cơ quan công an.
Gây mất an ninh trật tự, làm ảnh hưởng đến một số cái hoạt động của những người đang làm nhiệm vụ.
Từ những cái nhận xét như trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với hai đối tượng trên để tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm, để đảm bảo tính nghiêm minh pháp luật.
Được biết Phạm Anh Duy là đối tượng đã có tiền án tiền sự, còn đối tượng Trần Văn Hà nghiện ma túy từ nhiều năm qua.
Trước khi vào trụ sở công an phường gây rối và đâm trọng thương một cán bộ công an, đối tượng Hà còn đuổi đánh nhiều người dân khác.
Hành vi côn đồ, coi thường pháp luật của đối tượng cần nhanh chóng được xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang điều tra vụ nổ vật lạ nghi là bom bi làm một người chết và một người bị thương.
Trước đó, trong khi dọn các vật dụng trong nhà của anh Đinh Văn Nga để di chuyển nhà đi nơi khác.
Thì anh Đinh Văn Xuân, 23 tuổi và anh Đinh Văn Rếp, 26 tuổi, cùng trú tại thôn Mang Tà Bể, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây.
Phát hiện có một vật lạ hình tròn rơi xuống, các nạn nhân không biết là vật gì nên đã tìm cách mở ra để xem và đã làm cho vật lạ phát nổ.
Vụ nổ đã khiến cho anh Đinh Văn Xuân tử vong tại chỗ, còn anh Đinh Văn Rếp bị thương nhẹ và được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Sơn Tây.
Kiểm tra một cơ sở sản xuất mỹ phẩm không tên tại địa chỉ số 199/4 đường Phú Châu, khu phố Bình Đường 3, phường An Bình, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Công an thị xã Dĩ An đã tiến hành tạm giữ hơn 10 sản phẩm mỹ phẩm không bảo đảm chất lượng.
Cơ sở này do bà Lê Anh Thư làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tại cơ sở đang sản xuất các loại mỹ phẩm như nước rửa tay, sữa tắm trắng, kem bôi da.
Chủ cơ sở cho biết đã mua các nguyên liệu rồi về tự pha chế thành phẩm, sau đó phân phối ra thị trường.
Lực lượng công an đã tạm giữ toàn bộ 10.000 sản phẩm thành phẩm các loại, ba máy pha chế mỹ phẩm để tiến hành xác minh xử lý.